Các hãng xe khách không được thực hiện phụ thu nếu muốn tăng giá vé dịp Tết Mậu Tuất.
Phải thực hiện kê khai và thuyết minh cụ thể.
Đây là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm trong việc quản lý tình trạng tăng giá vé xe dịp Tết sắp tới.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải thành phố không cho các hãng xe tăng phụ thu 20%, 40% và 60%.
Nhưng sẽ xem xét bản kê khai đề nghị tăng giá của các hãng trên cơ sở các yếu tố hình thành giá thay đổi.
Như lượng hành khách về chiều vào, chiều ra, giá xăng, dầu, vật tư, v.v.
Thanh tra giao thông sẽ kiểm tra, xử lý kiên quyết những hãng xe sai phạm về giá.
Như bán vé không có bảng niêm yết hoặc bảng niêm yết chưa có chữ ký, đóng dấu xác nhận của bến xe.
Đến thời điểm này, mới có 12 trên 250 hãng xe khách hoạt động tại bến xe miền Đông.
Thực hiện kê khai niêm yết giá dịp Tết Mậu Tuất.